Tỷ đồng là số tiền mà người phụ nữ này đã chuyển cho CCV Group để hợp tác đầu tư.
Thật khó để tưởng tượng được bằng cách nào mà công ty này lại lôi kéo được người ta tham gia với số tiền lớn đến như thế.
Từ nông trường nhỏ vài hecta, rồi dần mở rộng ra là nông trường cả trăm hecta.
Đem lại thay đổi về thu nhập và cuộc sống cho rất nhiều bà con nông dân địa phương của vùng đất Long An.
Đây là đoạn video quảng cáo của công ty CCV Group về thủ phủ vua rau má của mình tại tỉnh Long An.
Được lan truyền trên mạng internet.
Ở đó có nhiều giá trị được gửi trao và được đón.
Ảnh chắt chiu, những câu từ gọt giũa như chắp thêm cánh cho lời mời gọi đường mật.
Để thu hút được thật nhiều tiền từ những ai nhẹ dạ cả tin.
Dự án Thủ phủ Vua Rau Má như một lời khẳng định vị thế của thương hiệu.
Còn đây là hình ảnh lễ khởi công thủ phủ vua rau má mà công ty này đã tổ chức.
Phải nói là hoành tráng như lễ khởi công các dự án tầm cỡ của những doanh nghiệp hàng đầu.
Bà Mai Hà Trang, người đại diện doanh nghiệp đứng phát biểu.
Như những doanh nhân thành đạt.
Và đây là kết quả.
Hàng loạt hợp đồng hợp tác kinh doanh đã được ký kết với hàng nghìn nhà đầu tư cá nhân.
Với lãi suất đưa ra ở mức siêu tưởng với bất kỳ ngành nghề kinh doanh nào.
Một tháng, 5% một tháng, thậm chí có những hợp đồng còn được hưởng lợi nhuận lên đến 7% một tháng.
Một con số khiến người ta hoa mắt.
Còn đây là hậu quả.
Hàng nghìn nhà đầu tư đã mắc bẫy, trở thành bị hại của doanh nghiệp này.
Trên thực tế thì không có bất cứ trang trại hay nhà máy sản xuất các sản phẩm về rau má nào.
Tại tỉnh Long An hay những tỉnh thành khác.
Lãi chẳng thấy đâu.
Mà vốn thì cũng đang nguy cơ mất trắng.
Trong tình thế cùng cực, họ phải cầu cứu khắp mọi nơi như thế này.
Người dân thì đau khổ, còn cơ quan chức năng thì phải căng mình.
Để giữ gìn trật tự an ninh.
Tôi đầu tư vào đây là 300 triệu.
Họ hứa hẹn với tôi suốt từ tháng 3 rồi.
Họ cũng trả lợi nhuận và suốt cứ trồng là thông báo nọ thông báo kia đến bây giờ.
Họ cũng không trả cho chúng tôi.
Vợ chồng con cái rồi là nói nhau không ra gì rồi.
Các cháu rồi là bạn bè cũng có khả năng là người ta còn hiểu sai cả chúng tôi.
Nhưng mà chúng tôi rất là buồn và đau khổ.
Sau khi sự việc vỡ lở.
Doanh nghiệp này đã xóa hàng loạt video quảng cáo.
Trên website chính thức của công ty.
Còn người dân muốn đối thoại hoặc gặp chủ doanh nghiệp để lấy lại tiền là điều không tưởng.
Bản chất của nó là huy động vốn.
Là huy động vốn trái phép để thực hiện là gần như là kinh doanh tiền như một tổ chức tín dụng.
Thế thì bây giờ chúng ta phải đặt ra một dấu chấm hỏi.
Có dự án thật hay không?
Đấy, Chi Chi Vgroup.
Sử dụng dòng tiền có trái pháp luật hay không.
Cần phải được làm rõ.
Chúng tôi mong cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc lấy lại công bằng cho chúng tôi.
Có thể thấy đây là vụ việc hết sức phức tạp.
Ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự cũng như đời sống xã hội.
Với hàng loạt vụ án.
Với những hình thức huy động vốn trái pháp luật.
Rồi chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư.
Đã và đang được cơ quan chức năng xử lý trong thời gian gần đây.
Hoặc như vụ việc này.
Người dân cần hết sức cảnh giác trước khi rót tiền đầu tư hay hợp tác kinh doanh.
Đặc biệt, cần tìm hiểu kỹ thông tin doanh nghiệp.
Ngành nghề kinh doanh cũng như mức lợi nhuận cam kết.
Các điều khoản có trong hợp đồng.
Để có những lựa chọn sáng suốt.
Tránh tự biến mình thành bị hại ở những vụ việc phức tạp.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa nhận được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã tiếp nhận.
Phân loại và xác minh dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần xúc tiến thương mại CCV Group này.
Và hy vọng là với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Thì những hành vi vi phạm pháp luật sẽ được làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Đảm bảo được quyền lợi của hàng nghìn nhà đầu tư, cá nhân, góp phần vào ổn định cho xã hội.